Việc tổ chức thí điểm không gian đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm đã được triển khai hơn một tháng nay.
Đây là hoạt động văn hóa xã hội rất được chú ý của thành phố Hà Nội.
Cho dù còn có những vấn đề cần đánh giá để rút kinh nghiệm, nhưng không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm nói riêng.
Và phố đi bộ tại quận Hoàn Kiếm nói chung đã để lại những dấu ấn tốt đẹp với những người đã có dịp đến và thưởng ngoạn.
Với những tình cảm và sự quan tâm đặc biệt đối với phố cổ Hà Nội và Hồ Hoàn Kiếm.
Ngày 8 tháng 10, Hội Kiến trúc sư Hà Nội đã tổ chức cuộc tọa đàm với chủ đề.
Chung tay xây dựng không gian đi bộ an toàn, văn minh, hấp dẫn và hiệu quả.
Các chuyên gia trong nước và nước ngoài đều nhìn nhận những thành công bước đầu của tuyến phố đi bộ.
Về cơ bản, tuyến phố đi bộ tại quận Hoàn Kiếm đã đáp ứng được các yêu cầu của phố đi bộ nói chung.
Như dịch vụ thương mại, giữ xe. Bên cạnh đó là những điều còn thiếu, chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Đến khu vực này như nhà vệ sinh công cộng, sơ đồ điểm gửi xe.
Phân làn giao thông và đặc biệt là còn thiếu những nội quy cơ bản với những quy định thưởng phạt.
Về xả rác, vệ sinh, bán hàng rong, thiếu thông tin chỉ dẫn đến các địa điểm du lịch cần như sân bay.
Khách sạn, các khu dân cư và các điểm đi vào phố đi bộ.
Chúng ta biết rằng là phố cổ Hà Nội được phân ra rất là nhiều khu.
Ví dụ như các cái khu phố cổ mà khu đi bộ thì cái việc mà làm tạo điều kiện tối đa cho bà con kinh doanh buôn bán.
Để mà có nhiều cơ hội sinh kế hơn thì đấy cũng là mong muốn của những người tổ chức.
Nhưng riêng khu vực Hồ Gươm thì Hà Nội cũng mong muốn nơi đây đã trở nên một cái không gian.
Nó tĩnh lặng, một cái không gian mà sống có thể chậm lại một chút trong cái náo nhiệt của phố phường.
Để lắng nhìn lại lịch sử, lắng nhìn lại những cái văn hóa và con người ta có thể thư thái.
Trong một cái khung cảnh khác lạ giữa một Hà Nội ồn ào ngày hôm nay.
Cho nên cái việc mà tăng cường việc buôn bán quanh cái Hồ Gươm thì cũng phải rất cân nhắc.
Tôi đã nghe về dự án phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm cách đây hơn một tháng.
Khi trở lại Hà Nội, tôi đã rất ngạc nhiên.
Trước đây tôi thấy sự ô nhiễm, ô nhiễm không khí, ô nhiễm tiếng ồn, ùn tắc giao thông.
Và lần này trở lại Hà Nội, tôi thấy thật tuyệt vời.
Mọi người ngồi quanh hồ uống cà phê, nhìn ngắm người qua lại, nhìn thấy những đứa trẻ chơi đùa quanh hồ.
Hiện nay cũng có những ý kiến trái chiều khác nhau.
Người kinh doanh thì rất là mong muốn để cho người ta thoải mái đi lại, người ta mua bán được nhiều.
Người mà đi để thưởng thức cảnh quan và tìm hiểu phố cổ.
Thì người ta lại muốn hết sức yên tĩnh.
Thì tất cả những cái thứ ấy bao giờ cũng có mâu thuẫn.
Và trong cuộc sống của chúng ta thế thôi.
Cái gì cũng có cái được và có cái hạn chế.
Qua những ý kiến đóng góp trong thời gian qua, có thể thấy còn có những kỳ vọng cao hơn.
Mà người dân cũng như các chuyên gia, các nhà nghiên cứu gửi gắm.
Đó là phố đi bộ phải trở thành nơi hội tụ đầy đủ các yếu tố của văn minh đô thị.
Góp phần lưu giữ, phát huy nét thanh lịch của người Hà Nội trong giao tiếp hàng ngày.
Cũng như kinh doanh.